Cục Xúc tiến Thương mại thuộc Bộ Công Thương và Amazon Global Selling đã công bố hợp tác.
Thông qua Amazon.com, người Việt, doanh nghiệp Việt sẽ có nhiều cơ hội để xuất khẩu thông qua thương mại điện tử.
Mang sản phẩm của mình đến hơn 300 triệu tài khoản người mua trên khắp thế giới của Amazon.
Bằng việc hợp tác với Amazon Global Selling, các doanh nghiệp Việt Nam có thể cung ứng hàng hóa trên sàn amazon.com.
Qua đó có thể tiếp cận hơn 300 triệu tài khoản người dùng Amazon trên toàn cầu.
Thường xuyên mua hàng qua sàn thương mại điện tử này.
Đó cũng là một kênh quan trọng để quảng bá và xuất khẩu hàng Việt ra biển lớn của doanh nghiệp Việt. Thì cái việc mà xúc tiến xuất khẩu.
Công ty thương mại điện tử hàng đầu thế giới cũng là một cái phương thức mà cần phải được tận dụng một cách sớm nhất và hiệu quả nhất. Thế thì trong suốt thời gian qua, trong suốt một năm qua thì Amazon cùng với lại Bộ Công Thương và Cục Xúc tiến Thương mại đã trao đổi với nhau về những cái khả năng hợp tác.
Để hỗ trợ doanh nghiệp có thể là tham gia vào cái hệ thống thương mại điện tử của Amazon để mà thúc đẩy xuất khẩu.
Đồng thời thì là để tạo dựng cái thương hiệu cho hàng hóa của mình thông qua hệ thống, thông qua môi trường thương mại điện tử này.
Từ năm ngoái, Bkav cũng đã cố gắng tìm cách để mình đưa ra các kênh ở thị trường quốc tế và cũng đã có làm việc và có liên hệ với phía Amazon.
Làm các thủ tục để đưa các sản phẩm đầu tiên là sản phẩm hệ thống nhà thông minh của Bkav ra.
Và theo như những cái công bố của phía hôm nay mình được biết ấy, thì mình thấy rằng là như thế rất là tốt, rất là thuận tiện cho các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp mà có các sản phẩm sẵn sàng có thể đưa ra thị trường quốc tế ngay.
Amazon sẽ hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam phát triển thương hiệu, đào tạo về thương mại điện tử, xuất khẩu hàng hóa và kỹ năng bán hàng trên Amazon.
Đây được cho là bước khởi đầu để Amazon mang đầy đủ nền tảng dịch vụ đến Việt Nam.
Việt Nam có nhiều mặt hàng thế mạnh để bán hàng trên Amazon như may mặc, giày dép, hàng thủ công mỹ nghệ.
Chúng tôi sẽ tập trung hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Việt Nam để tiếp cận thị trường thế giới.
cũng như xây dựng thương hiệu trên Amazon.com. Đi kèm theo là các khóa tập huấn để cập nhật kỹ năng bán hàng cho doanh nghiệp Việt.
Việc hợp tác với Amazon được triển khai trực tiếp với bộ phận Amazon Global.
Mở rộng các thị trường cung ứng hàng hóa cho sả.
Thương mại điện tử Amazon com.
Từ nay cho đến khi Amazon chính thức cung cấp dịch vụ đầy đủ tại Việt Nam.
Chính là khoảng thời gian cho những Lazada, Shopee, Tiki, Sendo, A đây rồi chấn chỉnh, cải thiện và nâng cấp các dịch vụ để cạnh tranh.